Sau thời gian dài ngừng đón khách để phòng chống dịch COVID-19, từ ngày 30 tháng 4, nhiều khu du lịch ở Đà Nẵng đã bắt đầu mở cửa đón khách.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, nhiều khu nghỉ dưỡng, khu vui chơi tại thành phố Đà Lạt cũng thu hút được đông đảo khách du lịch đến tham quan.
Tại các khu du lịch đã áp dụng nghiêm ngặt và triệt để các biện pháp phòng chống dịch.
Công tác vệ sinh khử khuẩn toàn bộ khu du lịch được triển khai nghiêm túc trước ngày hoạt động trở lại.
Và vẫn sẽ được duy trì định kỳ hàng ngày để đảm bảo an toàn cho du khách.
Nhiều chương trình khuyến mại, giảm giá cũng được các khu du lịch áp dụng và sẽ kéo dài trong vòng một tháng.
Từ ngày 30 tháng 4 cho đến hết ngày 31 tháng 5.
Tuy nhiên, lượng khách đến với các điểm tham quan vẫn chưa đông.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày với thời tiết mát mẻ, khí hậu dễ chịu.
Cùng nhiều khu, điểm du lịch hấp dẫn, thú vị, các trang trại nông nghiệp công nghệ cao.
Các khu du lịch canh nông, các cánh đồng hoa.
các khu du lịch tham quan tại đà lạt cũng thu hút lượng lớn du khách
Tuy nhiên, nhiều người vẫn không thực hiện việc đeo khẩu trang.
Bên cạnh đó, những khuyến cáo về việc giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Không tập trung đông người gần như không có tác dụng vì lượng người quá đông.